Thưa quý vị, đã có gần 7.000 hồ sơ gửi lên Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Xin phép ra khỏi thành phố để về quê đón người thân.
Và chỉ mới có 2.590 đơn được giải quyết.
Con số này vẫn đang không ngừng tăng lên, cho thấy nhu cầu của người dân rất lớn.
Đây là thông tin được Sở Giao thông Vận tải thành phố chia sẻ.
Trong buổi họp báo chiều nay ngày 4 tháng 10.
Theo đó, từ 8 giờ sáng ngày 2 tháng 10 đến 15 giờ chiều ngày 4 tháng 10, gần.
Hồ sơ được tiếp nhận.
Do đây là nhiệm vụ mới nên Sở Giao thông Vận tải phải cử thêm nhân viên.
Để tiếp nhận và đã xử lý gần 3 đơn bằng phương án thủ công.
Tuy nhiên, một số đơn lại điền thông tin chưa chính xác.
Nên không có cơ sở để giải quyết.
Chúng tôi đang làm hiện nay là phải một là phải vừa tương tác với người dân do cái nhu cầu do đó khai báo các điền các thông tin ở trong đơn nó không có chính xác, do đó không đủ cơ sở để có thể giải quyết. Cái thứ hai nữa là các tỉnh do cái nhu cầu phòng chống dịch cho nên cũng có những cái việc mà chúng ta phải tương tác với các cơ quan giao thông cũng như công an ở các tỉnh.
Để có cái giải quyết theo cái nhu cầu của người dân.
Trước cái thách thức của công việc này.
Chúng tôi đang một tổ khoảng 40 anh em thì đang xử lý trên mail.
Còn một tổ công nghệ đang xử lý về mặt công nghệ.
Thì dự kiến đến sáng ngày 6 tháng 10 này, tức là ngày mốt.
Thì chúng ta sẽ tổ chức cho người dân điền thông tin.
Ở ngay trên cái website của Sở Giao thông Vận tải.
Và khi điền đầy đủ các thông tin.
Thì chúng ta sẽ giải quyết.
Cái nhu cầu của người dân ở trên bằng tài khoản Zalo.
Hoặc những cái thông tin qua mail để bà con có sự di chuyển nó thuận lợi.
Đối với người dân muốn về quê tự phát.
Công an tp hcm cho biết trong ngày 1 tháng 10 có khoảng 10.000 người.
Các ngày tiếp theo tăng lên 24 lượt người đi qua địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh miền Đông và miền Tây Nam Bộ.
Riêng trong ngày 2 tháng 3 rồi riêng người của thành phố Hồ Chí Minh á, tạm trú thành phố Hồ Chí Minh á, lưu trú á, thì nó có khoảng 8.266 thôi, chủ yếu là ở.

chủ yếu là ở còn lại là

Và có thể từ Long An đi di chuyển ra các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Để di chuyển về quê. Thì về.
Cái việc này thì công an Thành phố Hồ Chí Minh là lực lượng ở các cái phụ trách ở các cái cửa ngõ.
Cái chốt cửa ngõ thì sẽ hỗ trợ dẫn đường đảm bảo.
Cho người dân di chuyển thành đoàn, không có xé lẻ.
Không có di chuyển ngang tắc.
Thì khi đến địa phận của.
Nếu mà đi về các tỉnh.

Đồng Nai, Long An, Đồng Nai và nếu đi về miền Tây là Long An sẽ tiếp nhận và tiếp tục.
Sẽ đưa bà con coi như là.
Đi về có trật tự và có tổ chức.
Đảm bảo là không có xé lẻ, không tự phát.
Để di chuyển mà đi ăn một khách để mà có nguy cơ.
Bệnh.
Qua 4 ngày nới lỏng giãn cách.
Công an thành phố đã thực hiện kiểm tra đột xuất.
Người dân di chuyển trên đường.
Đã xứ phạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Tổng kiểm tra 547 phương tiện.
Hơn 230 lượt, xử lý 588 trường hợp.
Với tổng số tiền 1,2 triệu đồng.
Trong đó có 120 trường hợp chưa đảm bảo quy định.
Phòng chống dịch như chưa tiêm vaccine.
Chưa tiêm mũi một đủ thời gian quy định.